Thưa quý vị, giới chức Indonesia ngày hôm qua thông báo điều chỉnh thương vong do vụ bạo loạn sân cỏ, giảm số người thiệt mạng từ 174 xuống 125.
Dù vậy, đây vẫn là một trong những thảm kịch tồi tệ nhất, khiến cho nhiều người dân Indonesia quan ngại về bạo loạn trên sân cỏ.
Người dân vùng Malang, đảo Java cho biết họ cảm thấy đau xót khi vụ ẩu đả tại sân vận động Kanjuruhan đã cướp đi sinh mạng và làm bị thương hàng trăm người.
Họ cho rằng cần tiến hành điều tra làm rõ nguyên do tại sao vụ việc lại trở nên nghiêm trọng như vậy. Đây là điều thật sự đáng buồn vì đây có thể là lần đầu tiên trong lịch sử bóng đá Indonesia khi hơn 100 người thiệt mạng trong một cuộc bạo động tại một trận thi đấu bóng đá. Tôi hy vọng điều này sẽ không tái diễn trong tương lai. Tôi nghĩ họ đã quá cuồng tín, mọi chuyện không nên như thế này. Nếu kết quả có thua thì cũng bình thường. Dù sao.
Thì đây cũng chỉ là một trận đấu.
Tổng thống Joko Widodo đã kêu gọi các nhà chức trách triển khai đánh giá kỹ lưỡng an ninh tại các trận đấu và đình chỉ tất cả các trận đấu trong khuôn khổ của giải cho đến khi các công tác đảm bảo an ninh được hoàn tất.
Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA cũng đã yêu cầu Liên đoàn bóng đá Indonesia báo cáo cụ thể về sự việc, tuy nhiên chưa công bố liệu sẽ áp dụng biện pháp trừng phạt nào đối với Liên đoàn bóng đá Indonesia hay không.
Vụ bạo loạn xảy ra tại sân Kanjuruhan.
Khi các cổ động viên đã tràn xuống sân cỏ, buộc lực lượng an ninh phải sử dụng hơi cay và gậy để giải tán đám đông, dẫn đến hiện tượng giẫm đạp, khiến 125 người thiệt mạng và hơn 300 người khác bị thương.